các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại đây. Theo camera ghi hình tại phòng cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi, khoảng 17 giờ 15 phút, một đối tượng chạy xe máy đứng trước cửa phòng cấp cứu và rút dao tiến thẳng vào khu vực đang điều trị bệnh nhân.
Sau đó kết hợp với một thanh niên khác dùng dao tấn công và chém liên tục vào một thanh niên mặc áo sọc đang có mặt tại phòng cấp cứu.
Hậu quả thanh niên này bị một vết thương lớn ở đầu dài 9 cm và nhiều vết thương khác ở tay, lưng.
Trước đó, theo hồ sơ bệnh án, thanh niên mặc áo sọc có đưa một bệnh nhân nhập viện trong tình trạng đa chấn thương do bị đánh.
Vào viện khoảng 10 phút thì xảy ra sự việc truy sát và chém nhau ngay tại khu vực cấp cứu. Đó thì cán bộ y tế rất là hoang mang, lo sợ và thực sự ra là chỉ có biết chạy ra phòng ngoài để tránh, chứ còn không có ai mà dám ở lại trong hết, vừa truy sát chém vừa hò hét. Thì một số bệnh nhân đang nằm trên giường cũng bỏ chạy ra ngoài. Lúc đó tình trạng.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an phường Nghĩa Lộ và Công an thành phố Quảng Ngãi đã có mặt phong tỏa hiện trường và điều tra vụ việc.
Sự việc làm đình trệ công tác khám chữa bệnh tại phòng cấp cứu trong 2 giờ đồng hồ.
Nhiều thiết bị y tế của phòng cấp cứu như máy điện tim, xe đẩy, dụng cụ hỗ trợ điều trị, cấp cứu bị hư hỏng.
Tuy nhiên sau đó, bệnh viện đã nhanh chóng khắc phục hậu quả, ổn định tâm lý cho cán bộ y tế.
Đồng thời bổ sung ngay các thiết bị y tế để phòng cấp cứu.
Trở lại hoạt động. Sau 2 tiếng đồng hồ thì bệnh viện đã ổn định sắp xếp lại công việc để mà tiếp tục hoạt động.
Thì chúng tôi đã huy động một cái máy điện tim ở một cái khoa khác ở phòng mổ xuống để phục vụ kịp thời cho bệnh nhân.
Đồng thời thì bổ sung một số dụng cụ, thiết bị về dụng cụ y tế để mà có kịp thời phục vụ trong đêm.
Bệnh viện thì đang chuẩn bị để sửa chữa lại cái cửa sắt và sắp xếp để cho cái phòng cấp cứu được an ninh hơn.
Sắp tới có kế hoạch liên.
Kết với công an phường Nghĩa Lộ để tăng cường công tác an ninh cho cái bệnh viện nói chung và khoa cấp cứu nói riêng.
Nguyên nhân sự việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi điều tra làm rõ.
Trong sáng nay, các hoạt động khám chữa bệnh tại phòng cấp cứu diễn ra bình thường.
Công tác an ninh cũng được thắt chặt hơn để đảm bảo an toàn cho khu vực cấp cứu.